Khóa nâng cao tiếng Anh chuẩn bị cho năm Chủ tịch ASEAN 2020 do New Zealand tài trợ mới đây đã được tổ chức tại Học viện Ngoại giao.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng và Đại sứ New Zealand tại Việt Nam đã tới tham dự buổi lễ.
Nhằm nâng cao trình độ và kỹ năng giao tiếp đa văn hóa bằng tiếng Anh khi Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN vào năm hai nghìn.
Chính phủ New Zealand đã tài trợ một khóa học tiếng Anh kéo dài trong 4 tuần dành cho cán bộ thuộc các bộ ngành của Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai giảng khóa học, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng nhấn mạnh rằng khóa học này không chỉ đóng góp cho quá trình chuẩn bị của Việt Nam.
Cho vị trí chủ tịch ASEAN 2020 mà còn tăng cường và làm sâu sắc hơn mối quan hệ hợp tác song phương giữa hai nước New Zealand Việt Nam nói chung.
Và giữa hai bộ ngoại giao nói riêng.
năm hai nghìn hai mươi đánh dấu bốn mươi năm năm kỷ niệm quan hệ ngoại giao
45 năm kỷ niệm quan hệ ngoại giao giữa New Zealand và Việt Nam.
Hai nước đều là một trong 20 nước có kim ngạch thương mại lớn nhất của nhau, với tổng kim ngạch thương mại hai chiều tăng gấp 3 lần từ năm 2009.